Vào ngày 3 tháng 10, Công an tỉnh Nghệ An cho biết, Phòng Cảnh sát Hình sự vừa khởi tố một đối tượng cưỡng đoạt tài sản của người nổi tiếng.
Đó là Vũ Văn Đức sinh năm 2000, trú tại huyện Hà Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Từ tháng 2 năm 2022, do cần tiền tiêu xài, Đức đã lập nhiều tài khoản Facebook ảo.
Rồi xin làm quản trị viên của các nhóm antifan, trang fanpage có số lượng người theo dõi lớn.
Sau đó Đức đã đăng các bài viết có thông tin bịa đặt nhằm bôi nhọ uy tín của các diễn viên, ca sĩ, người nổi tiếng.
Từ đó Đức liên hệ với các nạn nhân để thỏa thuận gỡ bài, xóa ảnh nhằm cưỡng đoạt tài sản.
Với thủ đoạn như vậy, Đức đã ba lần cưỡng đoạt tài sản của một ca sĩ với tổng số tiền 128 triệu đồng.